Không chỉ có thái độ không hợp tác và những lời lẽ thô tục đối với lực lượng công an mà còn có hành vi hành hung đồng chí phó trưởng công an xã, đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 5 năm 2017, trong lúc uống rượu tại gia đình Trần Ngọc Đầy, Đầy nghe tiếng cự cãi giữa ông Trần Bé Năm là cha ruột của Đầy và ông Tài là dưỡng út của Đầy nên đã xông vào đánh ông Tài. Khi lực lượng công an xã Hồ Đắc Kiện có mặt tại nơi xảy ra vụ việc để xác minh và mời những người có liên quan lên trụ sở làm việc, Đầy đã
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé